Nằm trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Việt Nam của Thủ tướng Hungary.
Oban Victor, hôm nay Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam phối hợp với cơ quan xúc tiến.
Thương mại Hungary và Đại sứ quán Hungary tại Hà Nội đã tổ chức diễn đàn doanh nghiệp Việt Nam Hungary.
Thủ tướng nước Cộng hòa Hungary Orbán Viktor và Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã tới tham dự diễn đàn.
Phát biểu tại diễn đàn, lãnh đạo hai nước đã khẳng định Việt Nam và Hungary có mối quan hệ.
Hợp tác truyền thống lâu đời. Tổng kim ngạch thương mại hai chiều đã tăng từ 58 triệu đô la.
Năm 2006 lên 266 triệu đô la vào năm 2016. Về đầu tư FDI, tính đến năm 2016, Hungary có 15 dự án.
Đầu tư trực tiếp còn hiệu lực với tổng vốn đăng ký hơn 50 triệu đô la, đứng thứ 55 trong tổng số 100.
Quốc gia và vùng lãnh thổ có đầu tư trực tiếp tại Việt Nam. Mặc dù đã có những bước phát triển.
Nhưng quan hệ hợp tác thương mại song phương vẫn còn khiêm tốn.
Cần phát triển mạnh mẽ hơn nữa để tương xứng với tiềm năng hai nước. Chính phủ thì đã có rất nhiều các hiệp định như hiệp định tránh đánh thuế hai lần, hiệp định khuyến khích và bảo hộ đầu tư, có rất nhiều các thỏa thuận giữa các ngành.
Các bộ có cả kế hoạch, chương trình để thúc đẩy giao lưu thương mại kinh tế. Nhưng mà trách nhiệm bây giờ đặt lên tất cả chúng ta. Từ cấp chính phủ cho tới ủy ban hợp tác liên chính phủ giữa hai bên, và đặc biệt là mong muốn cái sự vào cuộc của cộng đồng doanh nghiệp của hai nước. Chúng ta không chỉ khuyến khích các doanh nghiệp lớn, chúng ta không chỉ khuyến khích trao đổi ở trong những ngành nghề truyền thống, mà chúng ta cần mở rộng tới cả các doanh nghiệp nhỏ và cực nhỏ, tới cả các lĩnh vực mới. Cũng tại diễn đàn, doanh nghiệp hai nước đã cùng nhau ký các biên bản hợp tác kinh tế, thương mại. Đồng thời, chính
Việt Nam cũng đã cam kết sẽ luôn tạo mọi điều kiện thuận lợi, bảo đảm môi trường đầu tư.
Kinh doanh tốt hơn, thông thoáng hơn cho các nhà đầu tư nước ngoài, trong đó có các nhà đầu tư Hungary.